Với chồng là đã có thai và cả hai trở về nhà tại xã Ba Khâm.
Tuy nhiên sau đó tại một chòi rẫy, anh Phạm Văn Thối phát hiện chị Hồng nôn và co giật.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã chết ngay sau đó.
Qua khám nghiệm tử thi phát hiện nạn nhân chết do uống thuốc trừ sâu.
Được biết vợ chồng Phạm Thị Hồng và Phạm Văn Thối ly thân hơn một năm qua do gia đình ngăn cấm.
Chị Hồng muốn níu kéo anh Thối quay về sống chung nhưng gia đình không chấp nhận.